Thành phố Hồ Chí Minh chính thức bắt buộc người dân đeo khẩu trang khi đến nơi công cộng.
Để phòng chống dịch COVID-19, đồng thời áp dụng hình thức xử phạt hành chính nếu ai không tuân thủ quy định.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hôm nay là ngày đầu tiên quy định xử phạt hành chính người dân không đeo khẩu trang ra đường.
Tại Thành phố Hồ Chí Minh chính thức có hiệu lực.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân thì đa số người dân đã có ý thức chấp hành nghiêm chỉnh.
Tại các nơi công cộng như công viên, phố đi bộ và nơi tham quan du lịch.
Thì đều tuân thủ đeo khẩu trang để phòng chống dịch bệnh.
Tuy nhiên, vẫn còn một số ít người dân lưu thông trên đường chưa thực hiện nghiêm việc đeo khẩu trang.
Hoặc đeo khẩu trang không đúng cách.
Theo quy định, từ 0 giờ ngày hôm nay mùng 5 tháng 8 tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Người dân không đeo khẩu trang nơi công cộng, không thực hiện các biện pháp bảo vệ cá nhân.
Đối với người tham gia chống dịch và người có nguy cơ mắc bệnh dịch.
Theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Thì sẽ bị xử phạt từ 1 đến 300 nghìn đồng.
Phóng viên Yến Ngọc, Truyền hình Nhân dân tại Thành phố Hồ Chí Minh.